Bình Thuận, bao gồm cả đảo Phú Quý, có gió mạnh cấp 7, 8, giật cấp 10, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét. Để đối phó với bão số 16, tính đến 17 giờ chiều nay, tỉnh Kiên Giang đã di rời tập trung hơn 5.500 hộ với gần 25.200 người đi tránh trú bão.
Chủ yếu là các hộ ở ngoài và ven đê biển, và đưa 8.700 tàu vào bờ neo đậu an toàn.
Riêng tại huyện đảo Phú Quốc, dự kiến di rời 1.969 hộ dân với 5.719 nhân khẩu và đã di rời 3.632 người.
Chủ yếu đối tượng dễ bị tổn thương.
Các địa bàn dễ bị ảnh hưởng bão như Hàm Ninh, Bãi Thơm, Gành Dầu, thị trấn An Thới đã hỗ trợ người dân chằng chống nhà cửa.
Tại những nơi bố trí dân tránh bão, chính quyền huyện Phú Quốc yêu cầu bố trí sẵn sàng máy phát điện, lương thực thực phẩm, nước uống, thuốc men đầy đủ.
Tàu cá của ngư dân huyện đảo Phú Quốc và khoảng 300 tàu cá ngoài tỉnh đã được kêu gọi vào nơi tránh trú bão an toàn.
Tại huyện đảo hiện có khoảng hơn 4.000 du khách trong và ngoài nước đăng ký lưu trú trên đảo.
Phú Quốc đã yêu cầu các khách sạn không được tăng giá dịch vụ.
Các hoạt động vui chơi giải trí ven bờ và ngoài biển đều được yêu cầu tạm ngưng tới hết ngày 27 tháng 12.
Đến chiều nay, vùng ven biển Cà Mau đã xuất hiện gió mạnh và kèm mưa.
Công tác chẳng chống nhà cửa trong dân gần như hoàn tất.
Các tàu đã neo đậu an toàn và tuyệt đối không để ngư dân ở lại tàu.
Tất cả người dân sống tại cửa biển, rừng phòng hộ đã được di rời vào nơi an toàn.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng cùng với các bộ ngành trung ương đi chỉ đạo trực tiếp công tác ứng phó bão tại thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng chỉ đạo tăng cường việc neo buộc tàu, khẩn trương cao nhất cho việc di rời cư dân sống ven biển, ven các cửa sông, những điểm giao nhau của những tuyến sông lớn.

Tình người lại càng trở nên ấm áp hơn. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Sóc Trăng.
Theo thống kê, tỉnh Sóc Trăng tổng số có 139.000 người dân bị ảnh hưởng phải sơ tán tránh bão, trong đó 27.000 người sống ngoài đê biển phải di rời đến các điểm trú bão.
Riêng tại khu vực bến cá Mỏ Ó, xã Trung Bình, huyện Trần Đê có đến 477 trẻ em, 200 người già và 816 phụ nữ phải di rời đến nơi trú bão an toàn.
Thì chúng tôi đã di dân xong là trên 5.000 người ở 4 xã thị trấn mà có cái gần cái cửa cửa cửa biển.
Như vậy thì tụi tôi bố trí ở 9 điểm về nhân lực để di dân đó.
Thì chúng tôi có điều một cái đại đội dân quân tự vệ là 110 cán bộ, kể cả sĩ quan, để xuống.
Các cái điểm để di dân.
Bên cạnh đó thì tỉnh cũng có hỗ trợ chúng tôi 50 dân quân để cùng với huyện để khắc phục những khó khăn này.
Lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng cũng đã đến thăm hỏi, động viên bà con đang tránh bão trên địa bàn huyện Trần Đề.
Tại điểm tránh bão trường tiểu học Lịch Hội Thượng, huyện Trần Đề, nhiều người dân địa phương đã giúp đỡ nhau từng tấm chăn màn.
Từng chiếc áo ấm, phục vụ nấu ăn, góp gạo, góp mì tôm, tặng sữa tươi cho các trẻ nhỏ.
Để phần nào chia sẻ những khó khăn, thiếu thốn của mọi người trong cơn bão dữ.
Các đoàn xe chở cơm vô phát cho đủ 5 điểm của xã Trung Bình luôn.
Rồi trẻ em ở đây thì được tiếp tế sữa rất là đầy đủ, rồi thuốc cũng y tế cũng tiếp tế cũng đủ luôn.
Rồi bên cạnh đó thì cũng có câu lạc bộ Tâm Sen á, cũng vận động bà con mạnh thường quân ở thị trấn Lịch Thượng nè.
Phát hỗ trợ cho bà con cái mền.
Cái mền với áo ấm thì cái mền từ sáng tới giờ thì tổng cộng khoảng cỡ 200 cái mền.
Còn áo ấm thì rất là nhiều, áo ấm thì khoảng cỡ 500 áo ấm cho người già.
Còn quần áo cũ thì rất là nhiều quần áo cũ, sáng tới giờ thì ở đây nhận được khoảng cỡ 1.000 cái quần áo cũ cho trẻ em và bà con.
Trong khi đó, khi kiểm tra tình hình phòng chống bão số 16 tại Sóc Trăng.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã chỉ đạo lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng phải bằng mọi cách đảm bảo an toàn cho người dân.
Không để dân bị thiếu thốn, khó khăn trước, trong và sau cơn bão.
Phải đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người dân.
An toàn tuyệt đối người dân, đấy là nhiệm vụ số 1.
Thì tiếp tục để cái việc ứng phó với cơn bão số 16 lần này.
Nó đạt cái hiệu quả cao nhất, tức là giảm thiểu nhất cái thiệt hại mà khi cơn bão đi qua.
Hiện trên địa bàn các huyện ven biển tỉnh Sóc Trăng vẫn tiếp tục có mưa.
có nơi mưa to và rất to.
Gió mạnh và không khí lạnh tăng cường.
Các lực lượng phòng chống bão của tỉnh vẫn túc trực tại các vị trí sẵn sàng ứng phó.
Và tiếp tục hỗ trợ người dân tại các nơi trú bão an toàn.
Cơn bão số 16 Tembin kéo theo lũ lụt và lở đất.
Đã gây ra nhiều thiệt hại nặng nề đối với đất nước Philippines.
Tính đến ngày hôm nay, bão đã khiến 240 người dân nước này bị thiệt mạng.
Và hiện vẫn còn hơn 100 người bị mất tích.
Cơ quan dân phòng Philippines cho biết tại bán đảo Zambo.
Zamboanga, Mindanao đã có thêm 78 người thiệt mạng.
Trong khi con số này của tỉnh Lanao del Sur là 27 người.
Nâng tổng số người thiệt mạng lên tới 240.
Hiện lực lượng cứu hộ vẫn đang tìm kiếm 107 người mất tích.
Số người này được cho là có thể thiệt mạng trong các trận lở đất và lũ quét.
Giới chức Philippines cho biết khoảng 13.000 hộ gia đình ở Mindanao.
Tương đương với 50.000 người vẫn đang sống trong các nhà tạm trú trong 24 giờ qua.
Trong khi theo báo cáo của Tổ chức Chữ thập đỏ quốc tế.
Con số này đã lên tới hơn 70.000 người.
Cạnh những thiệt hại về người, bão Tembin đã phá hủy nhiều công trình giao thông.
Làm gãy đổ cây cối và gây mất điện trên diện rộng ở miền nam Philippines.
Chiều nay, Ban chỉ đạo Tây Bắc đã tổ chức hội nghị tổng kết tình hình thực hiện nhiệm vụ năm 2015.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương, Trưởng Ban Chỉ đạo Tây Bắc đã dự và chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Văn Bình ghi nhận và đánh giá cao kết quả.
Sau 13 năm hoạt động, Ban chỉ đạo Tây Bắc đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ do Bộ Chính trị phân công.
Đồng chí trưởng Ban Kinh tế Trung ương, trưởng Ban chỉ đạo Tây Bắc Nguyễn Văn Bình nhấn mạnh.
Mặc dù kết thúc hoạt động của Ban chỉ đạo Tây Bắc.
Xong để tiếp tục tạo điều kiện cho vùng Tây Bắc phát triển một cách bền vững, toàn diện.
Quốc phòng an ninh được bảo đảm một cách vững chắc, hệ thống chính trị hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Đồng chí đề nghị Ban chỉ đạo Tây Bắc và các địa phương trong vùng tập trung thực hiện tốt một số nhiệm vụ trọng tâm.
Nhằm phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo an ninh trật tự địa bàn, thực hiện tốt chính sách dân tộc miền núi.
Nâng cao chất lượng hoạt động của hệ thống chính trị, nhất là hệ thống chính trị cơ sở ở vùng sâu, vùng xa, đặc biệt khó khăn.
Chiều nay tại Hà Nội, Thường trực Ủy ban Pháp luật phối hợp với Bộ Tư pháp, Văn phòng Chính phủ, Thường trực Hội đồng Dân tộc.
Các ủy ban của Quốc hội và một số cơ quan liên quan đã tổ chức phiên làm việc để trao đổi về tình hình triển khai chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2018.
Và chuẩn bị lập đề nghị chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2019. Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu dự phiên làm việc.
theo dự kiến chương trình tại kỳ họp tập trung thực hiện tốt nhất
Quốc hội sẽ thông qua 7 luật và cho ý kiến 12 dự án luật.
Tại kỳ họp thứ 6, Quốc hội thông qua 13 luật, cho ý kiến 3 dự án luật.
Ngoài ra đang phát sinh một số lượng lớn dự án cần phải xem xét sớm ban hành hoặc sửa đổi bổ sung.
Cụ thể là các đề án và dự thảo nghị quyết của Quốc hội thành lập ba đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Đó là huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh, huyện Bắc Vân Phong, tỉnh Khánh Hòa và huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đối với những dự án đã có trong chương trình Quốc hội xem xét thông qua tại kỳ họp thứ 5 vào tháng 5 năm 2000.
Mười tám, cơ quan chủ trì thẩm tra cần phối hợp chặt chẽ với cơ quan soạn thảo, các cơ quan liên quan chỉnh lý.
Hoàn thiện dự án và tổ chức lấy ý kiến các cơ quan tổ chức theo quy định tại khoản 2 điều 75 của Luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Về việc chuẩn bị chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2019, cần có báo cáo đánh giá tác động của chính sách.
Đối với đời sống của người dân khi luật đi vào thực tiễn, ưu tiên đưa vào chương trình các dự án cấp bách.
Để thực hiện các văn kiện Đại hội Đảng, nghị quyết, kết luận của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Để bảo đảm tính khả thi của chương trình xây dựng luật, không dồn quá nhiều dự án vào một cơ quan.
Chiều nay tại Hà Nội, Ban biên tập báo Nhân dân đã có buổi tiếp đoàn báo Pasason, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Do bà Pani Manithip, Phó Tổng biên tập báo Pasason làm trưởng đoàn, sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, đồng chí Lê Quốc Khánh, Phó Tổng biên tập Báo Nhân dân, bày tỏ vui mừng khi được đón đoàn báo Pasason tới thăm Báo Nhân dân.
Thay mặt lãnh đạo báo Nhân dân, đồng chí Lê Quốc Khánh chúc các thành viên trong đoàn có một chuyến công tác thật sự hữu ích tại Việt Nam.
Mong muốn trong năm 2018, báo Nhân dân và báo Pasason sẽ có nhiều trao đổi nghiệp vụ để có thêm kinh nghiệm hoạt động trong lĩnh vực báo chí.
Góp phần tăng cường hơn nữa sự hiểu biết lẫn nhau của hai bên.
Nhân dịp này, đoàn cán bộ, phóng viên báo Pasason cũng đã thăm phòng truyền thống và chụp ảnh lưu niệm cùng cán bộ, phóng viên của báo Nhân dân.
Thưa quý vị, trưa nay một chung cư cao cấp trên phố Hoàng Hoa Thám, thành phố Hà Nội đã bất ngờ bốc cháy dữ dội, kèm theo một cột khói bốc cao hàng chục mét.
Theo thông tin ban đầu, vụ hỏa hoạn đột nhiên bùng phát tại một căn hộ trên tầng 22, tòa nhà Golden Westlake có địa chỉ tại số 162A phố Hoàng Hoa Thám.
Hơn 10 xe chữa cháy được điều động, trong đó có 3 xe thang cao từ 36 đến 52 mét.
Bên cạnh công tác chữa cháy, các lực lượng chức năng đã khẩn trương triển khai công tác cứu hộ cứu nạn, đưa người mắc kẹt ra khỏi khu vực xảy ra đám cháy.
Đến 14 h 42 phút, cơ bản đám cháy đã được khống chế.
Hiện vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc. Chuyển sang phần tin quốc tế. Thưa quý vị, tại thủ đô Kabul của Afghanistan, một vụ đánh bom liều chết đã xảy ra gần trụ sở của cơ quan tình báo nước này, khiến hơn 6 người thiệt mạng. Tổ chức Nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đã thừa nhận tiến hành vụ tấn công. Kẻ đánh bom liều chết đã đóng.
Làm công nhân, sau đó cho kích nổ khối bom mang theo người ở khu vực gần cổng ra vào của Cục An ninh Quốc gia Afghanistan, tức là cơ quan tình báo của nước này.
Sáu người ngồi trong một chiếc xe hơi gần đó đã thiệt mạng, một người bị thương. Lực lượng an ninh đã phong tỏa hiện trường.
Hãng tin Amaq, cơ quan tuyên truyền của IS, xác nhận tổ chức này đã thực hiện vụ tấn công và cho biết một chiến dịch tử vì đạo đã được thực hiện nhằm vào cơ quan tình báo.
Vụ đánh bom liều chết xảy ra chỉ một tuần sau khi các tay súng IS tấn công một cơ sở huấn luyện của lực lượng an ninh Afghanistan.
Thủ tướng Italy Paolo Gentiloni vừa cho biết ông sẽ đề xuất lên Thượng viện về việc điều chuyển một phần quân đội đang đồn trú ở Iraq sang Niger để chống nạn buôn bán người và chủ nghĩa khủng bố.
Phát biểu với các tướng lĩnh và binh sĩ Italia khi thăm chiến hạm mang tên Etna, một trong những chiến hạm lớn nhất của Italia từng tham gia trong chiến dịch Sophia của Liên minh châu Âu chống lại nạn buôn người ở vùng biển Địa Trung Hải.
thủ tướng gentiloni cho biết chính phủ của ông sẽ đề nghị thượng viện
Meloni cho biết chính phủ của ông sẽ đề nghị Thượng viện cho phép điều chuyển một phần lực lượng quân đội nước này sang Niger để chống lại tình trạng buôn bán người và chủ nghĩa khủng bố.
Theo ông Gentiloni, Italia hiện có 1.400 binh sĩ đang hiện diện ở Iraq và sắp tới số này sẽ được cắt giảm sau khi giành được những thắng lợi quan trọng trong cuộc chiến chống lại các phần tử Hồi giáo cực đoan tại đây.
Thông điệp đoàn kết bảo vệ người di cư. Theo thông lệ, trong ngày 25 tháng 12, tại trung tâm Thánh đường Saint Peter, Giáo hoàng Francis cũng sẽ đọc thông điệp chúc mừng Giáng sinh và cầu chúc an lành tới toàn thể giáo dân trên toàn thế giới.
Hình ảnh ông già Noel cưỡi trên cỗ xe tuần lộc đã vô cùng quen thuộc, nên việc chứng kiến ông già Noel lướt ván trên sông sẽ khiến nhiều người ngạc nhiên.
Đây là tâm trạng của nhiều du khách khi được tận mắt trông thấy những ông già Noel lướt ván điệu nghệ trên mặt sông Potomac, ngoại ô thủ đô Washington của Mỹ.
Nhưng có lẽ thích thú nhất vẫn là các em nhỏ.
Không chỉ được chứng kiến hình ảnh ông già Noel khác xa tưởng tượng của mình, các em còn được nhận vô số quà bánh từ chính ông già Tuyết và cả các chú tuần lộc ngộ nghĩnh.
Tại Iraq, các tín đồ Cơ đốc giáo tại thành phố lớn thứ hai đất nước là Mosul đón Giáng sinh đầu tiên trong 4 năm qua, sau khi thành phố này được giải phóng khỏi sự cai trị của IS.
Tại đây, các tín đồ đã có buổi lễ cầu nguyện vì hòa bình và sự ổn định cho Mosul, cho Iraq và toàn thế giới.
Hàng chục nghìn người Cơ đốc giáo đã tháo chạy khỏi các thành phố ở miền Bắc Iraq.
Hồi năm 2014 khi phiến quân IS chiếm Mosul và các vùng đất quanh tỉnh Nineveh.
Tại Trung Quốc, hàng trăm tín đồ Công giáo cũng đã tham dự buổi lễ mừng Giáng sinh ở thủ đô Bắc Kinh.
Theo Reuters, trong suốt 4 thập kỷ qua, số lượng tín đồ Công giáo đã có sự gia tăng nhanh chóng tại quốc gia đông dân nhất thế giới này.
Hiện con số chính thức là khoảng 30 triệu giáo dân.
Trong khi đó, sở thú London đã kịp mở cửa hoạt động trở lại để chào đón du khách trong dịp Giáng sinh và đón năm mới.
Trước đó, sở thú đã phải tạm thời đóng cửa vì một trận hỏa hoạn.
Ảnh hưởng tới hoạt động của một trong những địa điểm du lịch nổi tiếng nhất ở thủ đô Vương quốc Anh.
Theo thông báo, sau khi ban quản lý tham vấn với các cơ quan chức năng, Sở thú London đã đủ điều kiện an toàn để trở lại hoạt động.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.